Tại tỉnh Nghệ An, thời gian qua, trên địa bàn huyện Thanh Chương, tình trạng trộm cắp tài sản.
Đặc biệt là trộm cắp xe máy cũng diễn biến rất phức tạp. Từ đầu tháng 8 năm 2017.
Công an huyện đã xác lập chuyên án đấu tranh nhằm ngăn ngừa loại tội phạm này.
Qua quá trình điều tra và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ngày 15 tháng 8 năm 2017.
Công an huyện Thanh Chương bắt khẩn cấp hai đối tượng là Lê Đình Tuấn, sinh năm 1990.
Và Lê Huy Đạt, sinh năm 1995, cùng chú tại xóm 7, xã Hạnh Lâm, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Về hành vi trộm cắp tài sản. Bước đầu, ban chuyên án đã đấu tranh làm rõ 7 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn huyện, bao gồm 6 vụ trộm xe máy và một vụ trộm máy cưa xăng, với tổng trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Để giảm thiểu tình trạng mất cắp tài sản trên địa bàn, lãnh đạo công an huyện Thanh Chương đã có những khuyến cáo.
Cho người dân cần phải có ý thức bảo quản tài sản cá nhân, đặc biệt là mô tô, xe máy cần sử dụng khóa an toàn khi không có người trông coi.